Hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất bị tẩy xóa, chỉnh sửa diện tích gây khó khăn cho bà con khi muốn vay vốn để đầu tư sản xuất, làm ăn hay sửa chữa nhà cửa trước mùa mưa bão.
Đó là thực trạng của ngư dân Vạn Đò lên tái định cư ở thôn Thanh Mỹ, xã Phú Diên, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, kéo dài nhiều năm nay chưa được giải quyết.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Đây là những ngôi nhà của các ngư dân Vạn Đò, thôn Thanh Mỹ, xã Phú Diên, huyện Phú Vang, được cấp đất tái định cư sau cơn bão lịch sử từ năm 1985 đến nay.
Từ những năm 1994, 1995, khi cấp sổ đỏ, bà con ngư dân sông nước nơi đây ít ai quan tâm vì có đất, có sổ đỏ là tốt rồi.
Nhưng đến năm 1996, chính quyền xã Phú Diên yêu cầu người dân nộp lại các sổ đỏ này để điều chỉnh diện tích.
Sau đó, các sổ đỏ đã được điều chỉnh diện tích giảm xuống nhiều.
Bằng cách bôi nút xóa trắng rồi ghi lại diện tích mới lên chứ không cấp lại sổ mới cho người dân. Tôi để là cầm một tờ sổ đỏ lên ngân hàng, ngân hàng nó thôi bác vay được mà đồ 27 mét thì là mà cho vay được. Phát hiện ra là trước năm 96 rồi mà về xã, xã cũng nói từ từ rồi giải quyết, từ từ giải quyết thôi. Mà thiệt thực chất tụi dân.
Chúng tôi là làm thì chuyển đổi ngành nghề, nuôi người nuôi hồ, người nuôi lồng, nuôi cá mà đi vay ngân hàng không cho. Những tờ đất hợp pháp này đã được cán bộ xã Phú Diên thời kỳ đó hỏi mượn để chỉnh sửa.
Điển hình như hộ gia đình ông Trần Tư được nhà nước vận động đưa lên bờ, cấp hơn 100 mét vuông đất tái định cư.
Năm 1994, lô đất của ông Tư được huyện Phú Vang cấp sổ đỏ, sau đó sửa lại chỉ còn 8 mét vuông.
Không chỉ gia đình ông Tư mà nhiều hộ dân Vạn Đò thôn Thanh Mỹ cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.

120 mét vuông, chứ đang còn được 8 mét.
Mét đất nên thậm chí đường đã mở thì 8 mét đất.
Đền lại cho số tiền thì 8 mét lên thì khỏe rồi.
Lên vay thì ngân hàng nói bây giờ 8 mét đất thì ông Tư ông vay bằng răng mà ông vay được.
Gần đây, do ảnh hưởng sự cố môi trường biển, dân Phú Diên gặp khó khăn trong hoạt động đánh bắt nên chuyển sang nuôi trồng thủy sản.
Nhiều nhà mang sổ đỏ làm thủ tục thế chấp ngân hàng để vay vốn thì tá hỏa phát hiện giấy tờ đất từng bị sửa chữa.
Ngân hàng từ chối cho vay vì sổ đỏ.
Đã bị vô hiệu, không có giá trị giao dịch.
Nguyên nhân của các cái trường hợp xảy ra thì do cái quy định về lộ giới tại các cái thời điểm.
Từ tỉnh lộ lên quốc lộ.
Cho nên cái cách tính là nó không đồng bộ nên dẫn đến có.
Đối với tất cả các trường hợp mà khi phát hiện có sai sót.
Thì chúng tôi sẽ.
Tiến hành lập thủ tục.
Thứ nhất là đính chính.
Thứ hai là cấp đổi.
Nếu không đến nhận được thì chúng tôi tiến hành lập thủ tục để cấp đổi.
Những sổ đỏ hợp pháp của ngư dân Phú Diên bị tẩy xóa và vô hiệu đang gây rất nhiều khó khăn khi họ cần dùng nó để đầu tư cho sinh kế, sửa chữa nhà cửa, phòng chống bão lụt.
Chính vì vậy, người dân ở đây rất mong muốn các cơ quan chức năng tại huyện Phú Vang và tỉnh Thừa Thiên Huế nhanh chóng vào cuộc, đo đạc lại diện tích thực tế từng thửa đất, kê khai bổ sung, hủy bỏ số liệu đã bị tẩy sửa để làm cơ sở cấp đổi lại giấy tờ hợp pháp, bảo đảm quyền lợi chính đáng cho bà con.